Trong những ngày qua, việc rác thải tràn ngập và phủ kín lòng suối Linh ngay giữa thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai khiến cho rất nhiều người dân bức xúc.
Điều đáng nói đây không phải là lần đầu tiên xảy ra tình trạng này mà đã lặp đi lặp lại nhiều năm qua, nhất là vào mùa khô.
Có cắm bảng cấm đổ rác nhưng rác thải sinh hoạt lại tràn ngập. Đó là tình trạng đang xảy ra ở dòng suối Linh những ngày qua.
Mùa khô ít nước dưới suối nên rác thải lâu ngày dồn ứ lại, có những đoạn rác đã phủ kín cả lòng suối. Đêm đến hay là ngày á, nó mùi nó chịu không nổi, nó bay vô, có gió là nó bay vô trong xóm trong xiếc á, rồi đêm đến thì muỗi nó to không chịu được.
Nhiều người dân cho rằng nguyên nhân của tình trạng rác thải phủ kín lòng suối Linh là do nhiều tiểu thương chợ Tam Hòa ở gần bờ suối vứt bỏ xuống và trôi về phía hạ nguồn.
Tuy nhiên, đơn vị quản lý chợ Tam Hòa đã phủ nhận việc.
tuy nhiên đơn vị quản lý chợ tam hòa đã phủ nhận việc này
Như vậy, rác thải dưới dòng suối là do nhiều hộ sống dọc ven hai bên bờ và một số người dân đi đường thiếu ý thức bảo vệ môi trường vứt xuống.
Trong khi đó, dự án nạo vét cải tạo Suối Linh đã được triển khai từ cuối năm 2017 với kinh phí hơn 36 tỷ đồng.
Tuy nhiên, trong quá trình thực hiện vướng mắc về thiết kế kỹ thuật nên dự án đã tạm ngưng từ giữa năm 2000.
Do vậy trước mắt trong khi chờ dự án sớm tiếp tục triển khai, chính quyền ở cơ sở cần nhanh chóng giải tỏa số rác trên và hơn ai hết mỗi người dân cần nâng cao ý thức không vứt rác xuống lòng suối.